Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an huyện Bảo Yên, Lào Cai phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Đỗ Trọng Thuân, chú huyện Bảo Yên.
Khi đang trên đường vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ xã Kim Sơn đi xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Có biểu hiện nghi vấn. Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Trọng Huân mặc dù đã hạ kính xe.
Nhưng vẫn cố thủ bên trong với nhiều vũ khí nguy hiểm. Tổ công tác đã khống chế thành công đối tượng.
Ngay sau đó thu giữ hai bánh heroin. Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Thuân khai nhận.
Đã mua số ma túy trên về, đang trên đường vận chuyển về nhà thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Trên địa bàn thôn Nà Vài, xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Tỉnh Bắc Kạn vừa xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là ông Nông Văn Trung, chú huyện Bạch Thông.
Vào tối ngày 11 tháng 1 năm 2022, tại lán của gia đình Bàn Văn Tiến ở xã Hiệp Lực, huyện Ngân Sơn.
Bàn Văn Tiến và Nông Văn Trung đã xảy ra xô xát. Tiến dùng con dao nhọn đã chuẩn bị từ trước.
Đâm vào mạn sườn khiến Trung tử vong sau khi bỏ chạy khoảng 200 mét.
Tại cơ quan công an, Tiến khai nhận do ghen tuông, nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm.
Bất chính với anh Trung lại bắt gặp hai người ở cùng nhau trong lán vào thời điểm nói trên.
nên hai bên đã cãi vã và xảy ra xô xát. Hiện công an tỉnh Bắc Kạn đã tạm giữ hình sự.
Đối với Bàn Văn Tiến để tiếp tục điều tra.
Lại có thêm đối tượng có bệnh án tâm thần nhưng điều hành đường dây cho vay nặng lãi.
Với lãi suất lên đến gần 300% một năm. Đường dây tội phạm nguy hiểm này đã bị phòng cảnh sát.
Hình sự Công an Hà Nội đấu tranh triệt phá trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự vừa qua.
Đối tượng Kiều Văn Tiến là đối tượng cầm đầu đường dây tội phạm này. Tiến có một tiền án.
Về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích, Tiến là phạm nhân đang điều trị.
Bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1. Tháng 5 năm 2021, Tiến lợi dụng sơ hở của bệnh.
Viện đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị, ra ngoài điều hành đàn em cho vay lãi nặng.
tiến kiều văn tiến đối tượng công an hà nội đấu tranh triệt phá trong đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự vừa qua
Để che giấu thân phận và những hoạt động phạm tội của mình, Kiều Văn Tiến đã thuê trung cư để ẩn.
Náu và điều hành các đàn em cho vay lãi nặng. Địa bàn hoạt động của ổ nhóm này là quận Long Biên.
Huyện Gia Lâm và thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Mức lãi suất mà ổ nhóm của Kiều Văn Tiến cho khách.
Hàng vay là từ 128,5 đến 192% một năm. Theo cơ quan công an, việc điều tra triệt phá ổ nhóm này gặp rất.
Khó khăn do sự tinh quái của các đối tượng trong các hành vi hoạt động phạm tội. Phải nói Tiến là đối tượng rất lưu manh, côn đồ và cái thủ đoạn che giấu của Tiến thì phải nói là hết sức tinh vi. Tiến đứng ra nhờ một đàn em tên là Đạt để thuê một cái phòng ở trên chung cư Eco Home, sau đó trốn ở đó. Hàng ngày thì Tiến không ra mặt mà giao cho các đàn em đi thu nợ, thu họ về đóng cho Tiến.
Theo nhận định của cơ quan công an, thời điểm cuối năm, tội phạm tín dụng đen đang gia tăng hoạt động.
Đặc biệt năm nay, nhiều người dân sẽ gặp khó khăn về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh, từ đó cũng kéo.
Theo nhiều vấn đề bất ổn về an ninh trật tự. Do vậy, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Cần có những giải pháp quyết liệt hơn nữa.
Chúng tôi cũng xem xét là đề nghị kiến nghị với Ủy ban nhân dân thành phố.
Là Hội đồng nhân dân chỉ đạo với các sở ban ngành xem xét liên quan đến cái vấn đề cấp phép và thu hồi giấy phép.
Đối với các hiệu cầm đồ và kinh doanh có điều kiện, tôi thấy vẫn còn cái việc rất là khó khăn.
Nhiều cái đơn vị rất là vi phạm, sau khi đó là đề nghị để thu hồi rút giấy phép, nhưng cái việc cũng vẫn rất là khó.
Để làm sao mà có những cái chế tài để xử lý mạnh trong những lĩnh vực này thì mới giải quyết được cái vấn đề.
Tín dụng đen.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm, trong đó có tội phạm tín dụng đen đã nằm trong kế hoạch cao điểm đấu tranh chấn áp tội phạm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Kế hoạch này vẫn đang tiếp tục được triển khai quyết liệt nhằm đem lại bình yên cho người dân thủ đô vui xuân đón Tết.
Ngày hôm qua, tại vùng biển giáp ranh giữa hai huyện Tiên Yên và Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng trinh sát Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đoàn trinh sát số 1 đã phối hợp mật phục.
Tiến hành truy đuổi một xuồng máy cao tốc đang san mạn 300 kg pháo với bẻ gỗ có gắn động cơ.
Khi lực lượng cảnh sát biển di chuyển đến gần vị trí, lợi dụng thời tiết sương mù, trời tối, gió mùa đông bắc.
Các đối tượng đã lên xuồng máy bỏ chạy, hai tổ công tác đã tiến hành truy đuổi nhưng không bắt giữ được các đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát biển đã thu giữ được một mảng gỗ không có số hiệu có gắn động cơ.
Quá trình kiểm tra đã phát hiện trên mảng gỗ đang chở 45 hộp các tông chứa pháo nổ mang nhãn hiệu Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi hộp từ 7 kg đến 8 kg, tổng trọng lượng khoảng gần 300 kg.
Thực trạng khai thác cát sỏi trái phép luôn diễn ra âm ỉ ở nhiều tỉnh thành miền Trung.
Tại tỉnh Quảng Trị, sau thời gian tạm lắng bởi các cuộc truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Với đặc thù địa hình dày đặc các tuyến sông ngòi, nhiều thuyền máy hoạt động tự phát, chuyên khai thác trái phép.
Đã gây ra khó khăn trong công tác quản lý và tác động xấu đến môi trường.
Đò máy này đang khai thác trên 60 mét khối cát trái phép thì bị lực lượng cảnh sát môi trường bắt quả tang.
Mỗi đò vận chuyển 15 đến 30 mét khối cát.
Các đối tượng sử dụng phương tiện cải hoán, không đăng ký, đăng kiểm, thường hoạt động ở địa bàn giáp ranh.
Khiến lực lượng chức năng khó có thể tiếp cận.
Khi bị bắt quả tang, các đối tượng lại đưa ra vô vàn lý do biện minh cho hành động sai trái của mình.
Đánh bắt thủy hải sản trên sông nước thì mỗi năm mỗi cạn kiệt.
Thành thử ra cát sạn thì cũng có thu nhập cũng có đỡ hơn tí.
Tụi tôi đi làm công thôi chứ còn nói chung thì cũng chia năm xẻ bảy ra.
Người là đếm vài ba trăm.

Giai đoạn này, các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, thời tiết xấu.
Để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hiếu, sông Thạch Hãn.
Sau thời gian tạm lắng từ các đợt truy quét của lực lượng chức năng.
Tình trạng khai thác cát lại diễn ra rầm rộ và phức tạp hơn.
Đối tượng luôn luôn có người cảnh giới, tức là đối tượng chim lợn.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì sẽ cảnh báo cho những đối tượng thực hiện hành vi khai thác tại sông.
Cái thứ hai nữa là chúng làm vào đêm khuya, từ tầm 1 đến 2 giờ sáng.
Và cái lượng cát trên thuyền thì chúng có thể là bơm trả xuống sông rất nhanh.
Để khi mà lực lượng chức năng bắt thì không có một cái tang vật trên.
Thì cái việc xử lý rất khó khăn.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng đã tập trung và chú trọng để xử lý và xử lý một cách kiên quyết.
Do nhu cầu xây dựng và lợi nhuận tăng cao nên vấn nạn khai thác cát vẫn tái diễn.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Cuối năm 2021.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt quả tang và xử phạt 50 vụ.
Trong đó có 9 tổ chức và 41 cá nhân.
Tổng số tiền xử phạt gần 1,5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Trị là tổ chức công tác tuyên truyền.
Vận động cho các người dân mà sinh sống trên địa bàn.
Tiếp tay cho các hoạt động khai thác cát trái phép.
Bên cạnh đó thì phòng cảnh sát môi trường cũng triển khai các cái kế hoạch.
Nhằm là tuần tra kiểm soát và phối hợp với các lực lượng khác.
Để là ngăn chặn đối với các hoạt động khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Cũng như là tuyến sông Hiếu và sông Thạch Hãn nói chung.
Tình trạng khai thác cát là vấn đề nóng của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Cần sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là chính quyền địa phương tại cơ sở.
Từ đây đến cuối năm.
Công an các địa phương sẽ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Xử phạt các trường hợp vi phạm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào hồi 21 h ngày chín tháng 1 năm 2022.
Tại khu vực km 10 500 quốc lộ 1A thuộc xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an kiểm tra phát hiện hai xe ô tô.
Do Đỗ Vũ Thái và Nguyễn Văn Niên cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Đăng, Hà Nội.
Chở ba công dân Trung Quốc không có giấy tờ, thủ tục liên quan đến việc nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Với tiền công là 3 triệu đồng một chuyến.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan gồm Hứa Văn Hiển và Lô Văn Thành.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đàm Văn Hoạt, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bản Chu 2, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Khương Quốc Tuấn sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Trần Thị Thơ, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m57 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.